Thưa quý vị, chiều nay ngày 19 tháng 4 tại Hà Nội, Thủ tướng Phạm Minh Chính tiếp đồng chí Hạ Vinh.
Bộ trưởng Bộ Tư pháp Trung Quốc đang thăm và làm việc tại Việt Nam.
Thủ tướng đề nghị Bộ Tư pháp hai nước và các bộ cơ quan liên quan triển khai thực hiện hiệu quả.
Bản ghi nhớ hợp tác đã ký, tập trung vào các lĩnh vực xây dựng, hoàn thiện nhà nước pháp quyền, xây dựng, hoàn thiện pháp luật.
Thủ tướng Phạm Minh Chính và Bộ trưởng Bộ Tư pháp Trung Quốc Hạ Vinh.
Cùng nhấn mạnh tầm quan trọng của việc củng cố, tăng cường quan hệ hợp tác giữa hai nước.
Trong lĩnh vực pháp luật và tư pháp, đặc biệt trong bối cảnh hai nước đều đang thúc đẩy xây dựng nhà nước pháp quyền xã hội chủ nghĩa.
Bộ trưởng Hạ Vinh cho biết trong chuyến thăm đã được chứng kiến những thành tựu to lớn của Việt Nam.
Trong phát triển kinh tế xã hội nhanh chóng, người dân vui vẻ và hạnh phúc.
Đồng thời đánh giá cao những thành quả rất phong phú của Việt Nam trong xây dựng nhà nước pháp quyền xã hội chủ nghĩa.
Bộ trưởng thông báo kết quả chuyến thăm và làm việc với các bộ ngành, cơ quan của Việt Nam.
Qua đó tiếp tục góp phần thực hiện thỏa thuận đã đạt được của lãnh đạo cấp cao hai nước.
Thủ tướng Phạm Minh Chính thông tin về những thành tựu nổi bật của Việt Nam trong gần 40 năm đổi mới.
Các yếu tố nền tảng, đường lối phát triển cơ bản của đất nước.
Thủ tướng khẳng định Việt Nam coi trọng việc phát triển quan hệ ổn định, lành mạnh, bền vững lâu dài với Trung Quốc.
Theo Thủ tướng, Chính phủ Việt Nam luôn quan tâm, ủng hộ và tạo điều kiện cho việc thúc đẩy hợp tác pháp luật và tư pháp giữa hai bộ và ngành tư pháp hai nước Việt Nam Trung Quốc.
Thủ tướng đề nghị Bộ Tư pháp hai nước và các bộ cơ quan liên quan triển khai thực hiện hiệu quả bản ghi nhớ hợp tác đã ký.
Trong đó tập trung vào các lĩnh vực xây dựng, hoàn thiện nhà nước pháp quyền, xây dựng hoàn thiện pháp luật.
Đẩy mạnh hợp tác đào tạo nhân lực chất lượng cao, hợp tác tương trợ tư pháp theo các điều ước quốc tế song phương và đa phương mà hai nước là thành viên.
Thủ tướng cũng đề nghị thúc đẩy hợp tác tư pháp giữa các địa phương của hai nước, đặc biệt là các địa phương khu vực biên giới.
Bộ trưởng Hạ Vinh nhất trí cao với các ý kiến của Thủ tướng Phạm Minh Chính và khẳng định sẽ cùng Bộ Tư pháp Việt Nam.
Tiếp tục thúc đẩy các hoạt động hợp tác ngày càng thực chất hiệu quả theo thỏa thuận đã đạt được của lãnh đạo cấp cao hai nước.
Trong đó có các nội dung mà Thủ tướng Phạm Minh Chính đã có ý kiến.